Nguyễn Công Dũng đã dùng dao đâm vào bụng của mình để tự sát. Ngay sau khi vụ án xảy ra, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra thử ma túy đối với tất cả 14 người, trong đó 4 đối tượng có kết quả dương tính.
Theo nhận định ban đầu, động cơ gây án của đối tượng Nguyễn Công Dũng là do ảo giác.
Nghi ngờ người chồng hờ chung sống với mình hơn 4 năm nay có người phụ nữ khác, người vợ đã dùng dao đâm vào ngực khiến người này tử vong.
Hôm qua, Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, tuyên phạt 8 năm tù về tội giết người đối với bị can.
Nguyễn Thị Cẩm Tiên, chú thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Văn Ngoan, là chồng hờ của bị cáo.
Theo cáo trạng, bị cáo Tiên và Ngoan sống chung với nhau như vợ chồng từ năm 2016.
Thời gian gần đây do phát hiện Ngoan thường xuyên nhắn tin với một người phụ nữ khác nên Tiên nghi ngờ người chồng hờ đã phản bội mình.
Vào tối ngày 17 tháng 6 năm 2020, nghi ngờ người chồng đã ngoại tình với người đàn bà khác nên Tiên lấy cây dao giấu vào người đi tìm Ngoan.
Khi thấy Ngoan đang đi bộ trên đường.
Tiên liền xông đến mắng chửi rồi dùng mũ bảo hiểm đánh Ngoan.
Do không kiểm soát được cơn nóng giận nên bị cáo đã lấy con dao chuẩn bị sẵn đâm một nhát vào ngực trái của Ngoan.
Gây thủng phổi và nạn nhân tử vong sau một ngày nằm viện cấp cứu tại bệnh viện.
Đột nhập vào nhà dân trộm cắp nhiều tài sản có giá trị, một nhóm đối tượng vừa bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Trước đó, công an huyện Trảng Bom đã nhận được thông tin của nhiều người dân trình báo bị kẻ gian đột nhập vào nhà.
Lấy cắp rất nhiều tài sản có giá trị. Công an huyện Trảng Bom đã khẩn trương điều tra, sàng lọc và truy nóng đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát công an huyện Trảng Bom xác định được căn nhà 83B xã Hố Nai Ba.
Do đối tượng Phạm Tín Nghĩa thuê để ở và làm nơi tập kết các tài sản trộm cắp được.
Qua khám xét, công an huyện Trảng Bom đã thu giữ rất nhiều tài sản như là ba xe máy các loại.
Máy mài, máy khoan, máy vi tính, tv, tuyếp sắt, kìm cộng lực, dao tự chế, chất trắng nghi là ma túy và rất nhiều chứng minh nhân dân và giấy tờ xe.
Hiện công an đang tạm giữ các đối tượng để xử lý theo quy định.
Trong khi đó tại tỉnh Hà Nam, 8 đối tượng vừa bị công an huyện Thanh Liêm bắt quả tang khi đang đánh bạc dưới hình thức chơi ba cây.
Qua công tác nắm tình hình và bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội điều tra tổng hợp công an huyện Thanh Liêm.
Phối hợp với công an xã Thanh Hương đã bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bạc với hình thức chơi ba cây ăn tiền.
Tại nhà Nguyễn Quang Minh sinh năm 1984, chú tệ xã Thanh Hương, huyện Thanh Liêm.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 50 triệu đồng, 7 xe máy và 8 điện thoại di động.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Sau khi thành phố Hải Phòng phát hiện thêm 2 ca.
Dương tính với SARS-CoV-2 tại cộng đồng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng.
Đã họp với các địa phương, ngành liên quan về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Yêu cầu Hải Phòng áp dụng các biện pháp cấp bách về phòng chống dịch bệnh trong tình hình mới.
Thành phố Hải Phòng thực hiện thiết lập vùng cách ly y tế đối với 3 địa điểm liên quan đến ca dương tính.
Gồm xóm 4 thôn Lôi Động, xã Hoàng Động, huyện Thủy Nguyên.
Bệnh viện Giao thông Vận tải Hải Phòng, phường Hùng Vương, quận Hồng Bàng.
Khu dân cư lô 112, công nhân Dư Hàng, phố chợ Cột Đèn, đường Dư Hàng, phường Dư Hàng, quận Lê Trân.
Thời gian thực hiện từ 5 h ngày 22 tháng 2 đến 24 h ngày 8 tháng 3 năm 2021.
Các đơn vị chức năng thực hiện lấy mẫu xét nghiệm tất cả công dân trong khu vực phong tỏa và phun khử khuẩn.
Truy vết, cách ly tập trung và tại nhà.
Tổ chức cung cấp lương thực, thực phẩm thiết yếu hỗ trợ cho các công dân trong khu vực phong tỏa.
Với mức là 45.000 đồng một người một ngày.
Tăng cường thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với xã Hoàng Động, huyện Thủy Nguyên, phường Dư Hàng, quận Lê Trân và thôn Kim Sơn.
Xã Lê Thiện, huyện An Dương trong vòng 15 ngày kể từ 18 h ngày 22 tháng 2.
Công an thành phố tăng cường nhân lực để đảm bảo an ninh trật tự cho khu vực phong tỏa.
Các khu vực xung quanh và trên địa bàn thành phố.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã phường.
Tổ chức thực hiện cách ly y tế trong khu vực phong tỏa, đảm bảo theo đúng quy định.
Xử phạt nghiêm đối với các công dân trong khu vực phong tỏa vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Còn tại tỉnh Hải Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người liên quan đến ca bệnh số 22.
Sinh năm 1969, trú tại khu 14 phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Vào ngày 16 tháng 2, thành phố Hải Dương phát hiện một nhóm 4 ca nhiễm trong cùng một gia đình.
Quá trình truy vết, công an thành phố đã xác định bệnh nhân 2278 là người đầu tiên trong gia đình mắc covid mười chín.
Ngày 21 tháng 1, bệnh nhân đến tẩm quất bấm huyệt tại cơ sở của Hội Người mù thành phố Hải Dương.
Tại đây, bệnh nhân đã tiếp xúc với ca bệnh số 17.
Có liên quan đến ổ dịch tại công ty Pojun.
Do không thành thật trong khai báo y tế nên bệnh nhân 2278 đã lây bệnh cho ba người còn lại trong gia đình.
Là chồng, con và người giúp việc, làm khu vực cư trú của những người nói trên bị phong tỏa.
Cách ly và gây thiệt hại kinh tế, gây hoang mang trong nhân dân.
Tỉnh Hải Dương đã thống nhất triển khai kế hoạch xét nghiệm SARS-CoV-2 trên diện rộng.
Để góp phần thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch hiệu quả vừa thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Việc xét nghiệm diện rộng.
Nhằm đánh giá vùng có nguy cơ để đáp ứng yêu cầu ngăn chặn dịch nhanh và hiệu quả nhất.
Đảm bảo 100% các trường hợp có nguy cơ cao được xét nghiệm sàng lọc COVID-19.
Dựa trên tình hình thực tế của từng địa phương, tỉnh Hải Dương chia thành các nhóm.
Nhóm có nguy cơ cao gồm 4 địa phương Chí Linh, Cẩm Giàng, thành phố Hải Dương và Kim Thành.
Nhóm có nguy cơ gồm Kinh Môn, Nam Sách, Bình Giang.
Nhóm nguy cơ thấp gồm Ninh Giang, Thanh Hà, Tứ Kỳ, Gia Lộc, Thanh Miện.
Và nhóm các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh Hải Dương đã lấy mẫu xét nghiệm được tổng số gần 240.000 mẫu.
Trong những ngày tới sẽ lấy trên 162.000 mẫu xét nghiệm COVID-19 diện rộng trong cộng đồng.
Cho các nhóm đối tượng có nguy cơ cao.
Thời gian phải hoàn thành xét nghiệm trước ngày 2 tháng 3.
Lãnh đạo tỉnh Hải Dương yêu cầu ngành y tế nâng công suất tối đa các cơ sở lấy mẫu.
Đảm bảo tất cả các mẫu xét nghiệm COVID-19 đều phải trả kết quả trong vòng 24 giờ. Khẳng định có thể xét nghiệm từ 60 đến 80 nghìn mẫu trong một ngày. Tuy nhiên đấy là công suất tối đa để triển khai thực hiện.
Thì ngoài cái nguồn lực của ngành y tế, của CDC, của các đơn vị trong ngành thì còn có cái huy động cái lực lượng 600 sinh viên tình nguyện của trường Đại học Kinh tế Thế giới Y tế Hải Dương. Sắp tới chúng tôi sẽ huy động thêm khoảng 300 em nữa của trường Đại học Kinh tế Hải Dương và khoảng khoảng 200 đến 300 em nữa của trường Cao đẳng Dược.
Có thể đủ năng lực để tổ chức phối hợp với các địa phương.
Để triển khai cái việc lấy mẫu cho các đối tượng cần phải đánh giá ở cộng đồng.
Vấn đề xét nghiệm được Hải Dương đặc biệt quan tâm trong lúc này.
Bởi trong những ngày vừa qua, việc xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng.
Ở nhóm đối tượng có nguy cơ cao đã giúp Hải Dương phát hiện kịp thời một số trường hợp F.
Truy vết thần tốc F1.
Từng bước khống chế các ổ dịch lớn ở thành phố Chí Linh, Cẩm Giàng.
Và hiện nay đang tập trung cao độ xử lý ổ dịch tại xã Kim Liên, huyện Kim Thành.
Trong 2 ngày vừa qua đã hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 8 người dân.
Ở bốn thôn của xã Kim Liên.
Trước đó, thành phố Hải Dương đã có một đêm trắng để hoàn thành lấy hơn 7.000 mẫu xét nghiệm.
Cho các trường hợp F2, nâng tổng số mẫu được xét nghiệm lên gần 29 mẫu.
Và hiện đang tiếp tục tập trung lấy mẫu trong cộng đồng.
Tất cả ra quân đồng loạt với trên hơn 100 cán bộ công nhân viên của trung tâm.
Đi lấy mẫu và thực hiện và đến đã hoàn tất.
Và hiện hôm nay thì chúng tôi đang triển khai tất cả lấy mẫu của các chợ dân sinh.
Trên địa bàn thành phố.
Đến thời điểm này, những cái mẫu cộng đồng mà có tính chất sàng lọc.
Thì hầu hết đều âm tính, đến thời điểm này cũng đều ghi nhận âm tính.
Tổ chức xét nghiệm trên diện rộng để đánh giá nguy cơ.
Dịch tễ, nhưng Hải Dương cũng xác định trọng tâm lấy mẫu.
Để không giàn trải, tránh tốn kém không cần thiết.
Để có biện pháp xử lý kịp thời, đảm bảo dập dịch nhanh gọn.
Không để lây lan trong cộng đồng. Những số báo ra sáng.
Có thông tin gì nổi bật, mời quý vị cùng gặp lại biên tập viên Minh Hương để điểm qua những số báo này. Chị Minh Hương. Vâng, cảm ơn chị Bích Liên và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, Tập đoàn Môi trường Nhật Việt GVE cùng với Tổng thầu Nhật Bản vừa đề xuất lập quy hoạch hệ thống.
Hầm ngầm chống ngập kết hợp với cao tốc ngầm chống ùn tắc chạy dọc sông Tô Lịch.
Dự kiến thì dự án sẽ sử dụng nguồn vốn viện trợ từ phía Nhật Bản.
Không phải dự án BOT, do đó thì người dân được dùng miễn phí.
Và nội dung này được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Công ty GVE đề xuất xây dựng một hệ thống cao tốc ngầm.
Được thiết kế theo tiêu chuẩn Nhật Bản với hai tầng độc lập.
Dành cho hai chiều xe chạy.
Bên dưới đường cao tốc ngầm sẽ là một hệ thống chống ngập khổng lồ.
Dự án được đề xuất với mong muốn giải quyết ba vấn đề dân sinh của thủ đô Hà Nội.
Bao gồm ô nhiễm môi trường nước, ùn tắc giao thông nội đô xảy ra hàng ngày.
Và úng ngập khi mưa bão.
Tuy nhiên thì theo các chuyên gia, nếu như đầu tư dự án này thì phải đầu tư với số vốn rất lớn.
Trong khi đó thì trục đường Láng thì hiện chưa phải là rốn thoát lũ.
Nên hiệu quả sẽ không cao và chưa cần thiết.
Do đó, cần phải đánh giá lại toàn bộ hồ và các sông thoát nước của Hà Nội.
Trước khi xây dựng dự án.
Hơn nữa, vấn đề thoát lũ và giao thông tại khu vực này thì đang ổn định.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay đã đăng tải một bài viết như sau.
Đó là từ đầu xuân Tân Sửu đến nay thì tất cả các lễ hội lớn nhỏ trên toàn quốc đều không tổ chức.
Nhiều người lo lắng rằng dừng hội thì hơn 8.000 lễ hội lớn nhỏ trong cả nước.
Có bị mất thiêng, giảm giá trị di sản.
Mang nhiều nét riêng biệt của Việt Nam hay không?
Hiện Hà Nội, Bắc Ninh, Hải Dương, Quảng Ninh, v v đã đóng cửa tất cả di tích và cơ sở thờ tự.
Vì dịch COVID-19. Theo Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội Trần Thị Vân Anh.
Mặc dù Hà Nội tạm dừng tổ chức lễ hội, nhưng các nghi lễ tâm linh không vì thế mà đứt đoạn.
Các cơ quan quản lý chỉ không tổ chức phần hội, không mở cửa đón du khách.
Tránh tình trạng tập trung đông người, còn các nghi lễ truyền thống vẫn được thực hiện.
Cùng đại diện chính quyền địa phương và các cụ cao niên trong làng.
Trong khi đó, tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, Viện trưởng Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia cho rằng.
Lịch sử lễ hội đã từng bị tạm dừng do chiến tranh, rồi lại được nối lại trong điều kiện kinh tế xã hội ổn định.
Chính vì thế, việc tạm dừng do điều kiện dịch bệnh không phải là nguyên nhân của sự phai nhạt văn hóa.
Thưa quý vị, sẵn sàng điều chỉnh thời gian học và thi.
Vâng ạ, báo Đại Đoàn Kết dẫn lời Bộ trưởng Bộ Giáo.
Dục Đào tạo Phùng Xuân Nhạ khẳng định trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Cần sẵn sàng các kịch bản ứng phó, trong đó thì lưu tâm tới việc điều chỉnh kế hoạch thời gian năm học.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo, cùng với việc tổ chức dạy học trực tuyến để ngừng đến trường.
Nhưng không ngừng học thì các trường vẫn còn quỹ thời gian 2 tuần dự phòng.
Vì thế nếu sau ngày 28 tháng 2, học sinh các địa phương có thể quay lại trường học.
Thì kế hoạch thời gian năm học vẫn có thể duy trì.
Như quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nếu dịch bệnh kéo dài vào tháng 3 năm 2021, học sinh các cấp vẫn chưa thể trở lại trường học.
Thì bộ sẽ điều chỉnh lùi thời gian kết thúc năm học.
Lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông, thi tuyển sinh đầu cấp ở các địa phương cũng sẽ phải điều chỉnh theo.
Bộ Công Thương vừa chính thức có công văn gửi Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tháo gỡ khó khăn cho lưu thông hàng hóa và thúc đẩy tiêu thụ nông sản.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Và nội dung này được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Bộ Công Thương đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Y tế có hướng dẫn thống nhất.
Về lưu thông người, hàng hóa, phương tiện giữa địa phương có dịch với các địa phương khác.
Tránh việc mỗi địa phương tự áp dụng một cách như hiện nay.
Đồng thời chỉ đạo và huy động các đơn vị có năng lực xét nghiệm covid mười chín.
Hỗ trợ các tỉnh có dịch, đảm bảo phục vụ tối đa nhu cầu xét nghiệm của đội ngũ lái xe.
Áp tải hàng hóa trong thời gian ngắn nhất nhằm hạn chế tối đa ách tắc lưu thông hàng hóa từ vùng dịch ra ngoài.
Bộ Công Thương cũng kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Bộ Y tế là đầu mối phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chỉ đạo thống nhất các đơn vị chuyên ngành tại địa phương có dịch covid mười chín.
Trong việc xác nhận hàng hóa nông sản an toàn dịch bệnh. Tiếp theo chương trình thì mời quý vị đến với các thông tin đáng chú ý.
Trong bản tin sáng phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Kim Thảo.
Xin mời chị Kim Thảo ạ.
Kính thưa quý vị, tiếp tục siết chặt các công tác phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố.
Tối ngày hôm qua, ngày 22 tháng 2, Trung tâm Y tế quận Bình Thạnh đã phối hợp với một số phường.
Triển khai lấy mẫu ngẫu nhiên một số thực khách ở quán ăn, nhà hàng trên địa bàn thành phố.
Từ 19 h ngày 22 tháng 2, lực lượng kiểm tra liên ngành gồm Ủy ban nhân dân phường 11 quận Bình Thạnh.
Công an quận Bình Thạnh, Trung tâm Y tế quận Bình Thạnh.
Đã ra quân lấy mẫu ngẫu nhiên một số thực khách tại các quán ăn tập trung đông người.
Trên các tuyến đường Phan Văn Trị, khu vực đường Phạm Văn Đồng, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm nâng cao mức độ an toàn trong phòng chống dịch Covid-19 tại cộng đồng.
Đây là cái kế hoạch đầu tiên về lấy mẫu.
Nên là tại vì để tránh cái trường hợp là quán có chuẩn bị trước.
Thì là ở phường không có thông báo trước cho các cơ sở.
Thì mình đến là chủ yếu là mình giải thích với lại chủ quán.
Và mình giải thích với lại các cái người ăn uống ở tại đây đợi có kết quả.
Thì khi mà có kết quả mà nếu mà trường hợp mà âm tính thì không sao.
Còn nếu trường hợp dương tính thì lúc đó quận sẽ triển khai liền.
Và lúc đó sẽ khoanh vùng và lúc đó sẽ xử lý.
Những ngày qua, bất chấp yêu cầu giãn cách, hạn chế tụ tập của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Nhiều quán ăn, nhà hàng, quán nhậu vẫn hoạt động nhộn nhịp.
Trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Trước thực tế này, chính quyền quận Bình Thạnh đã phối hợp với cơ quan y tế.
Kiểm tra y tế ngẫu nhiên các quán có tập trung đông người.
Trong buổi tối có khoảng 50 mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên được nhân viên y tế thu giữ.
Mang về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố xét nghiệm.
Tất cả người đến quán ăn, nhân viên tại nhà hàng đều được lấy mẫu.
Bây giờ là cũng chưa xác định được lấy là bao nhiêu mẫu.
Chỉ là sẽ tầm soát bất kỳ những quán nhậu của trong địa bàn phường 11 của quận Bình Thạnh.
Công việc là của tụi em là đi lấy mẫu xét nghiệm.
Lấy cái mổ này thì nó chỉ sẽ hơi khó chịu một chút.
Kết quả thường thường sẽ có trong vòng 48 tiếng.
Tại một số quán ăn đã treo thông báo phục vụ dưới 30 khách, yêu cầu đảm bảo chống dịch Covid-19.
Và nhân viên tại đây đều đeo khẩu trang khi làm việc.
Dù được lấy mẫu bất ngờ, nhiều thực khách vẫn hợp tác với cơ quan chức năng.
Cái đó là mình không cảm thấy bất tiện, thì cái đó là mình xác định từ đầu rồi.
Tại vì cái thời gian này là thời gian dịch, tới đây để lấy mẫu và xét nghiệm.
Thứ nhất là mình cảm thấy là an toàn.
Tất cả mọi người.
Cái thứ hai là cho bản thân mình và gia đình mình.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua 12 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện chỉ còn một điểm phong tỏa phòng ngừa Covid-19 tại quận Tân Bình.
một bốn trăm bảy mươi sáu người đang được cách ly tại các điểm cách ly tập trung
Và 917 người đang được cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Sau các điểm công cộng như nhà ga, bến xe.
Thì các quán nhậu là điểm mới nhất được chính quyền thành phố cho lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên.
Kính thưa quý vị, trước tình hình sạt lở hết sức nghiêm trọng tại tuyến đê biển Tây.
Trên địa bàn hai huyện An Biên và An Minh, ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất của người dân.
Tỉnh Kiên Giang đã thống nhất sử dụng nguồn kinh phí là 150 tỷ đồng.
Từ trung ương hỗ trợ khắc phục khẩn cấp tình trạng sạt lở.
Từ năm 2018 đến nay, huyện An Minh bị ảnh hưởng nặng nề bởi các cơn bão sóng biển.
Gây sạt lở tuyến đê biển từ Tiểu Dừa cho đến khu vực Vàng Kim Quy.
với chiều dài khoảng bốn năm km
75 km, toàn tuyến rừng phòng hộ bị sạt lở mất trên 95.
Nhiều đoạn đê bị đứt hết thân đê, nước biển tràn vào nội đồng gây xâm nhập mặn.
Ảnh hưởng sản xuất sinh hoạt và an toàn tính mạng người dân trong vùng.
Tỉnh Kiên Giang đã ban bố tình trạng khẩn cấp sạt lở bờ biển, đê biển.
Và bố trí vốn khẩn cấp, thực hiện gia cố được trên 27 km đê.
Từ mũi rãnh xẻo nhàu, xẻo nhàu chú vàng và tiểu dừa 10 thân.
Hiện nay toàn tuyến vẫn còn trên 23 km đê bị sạt lở chưa được gia cố.
Xác định việc khắc phục sạt lở tuyến đê biển An Biên An Minh là hết sức cấp thiết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang thống nhất sử dụng nguồn kinh phí 150 tỷ đồng.
Được trung ương hỗ trợ để xử lý khắc phục khẩn cấp.
Tuy nhiên do nguồn vốn có hạn, trong khi nhu cầu khắc phục sạt lở thì nhiều.
Nên Ủy ban tỉnh giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Phối hợp với các ngành chức năng ra soát, tính toán quy mô đầu tư hợp lý.
Kết hợp với các dự án khác đang được triển khai phía bên ngoài.
Để phát huy hiệu quả đầu tư cao nhất trong việc phòng chống sạt lở.
Nhằm ổn định cuộc sống và sản xuất cho người dân vùng ven biển Tây của tỉnh. Kính thưa quý vị.
Tập trung xây dựng, phát triển và hình thành các vùng nông nghiệp đặc thù ứng dụng công nghệ cao.
Hướng đến phát triển một nền nông nghiệp toàn diện theo hướng hiện đại bền vững.
Tạo ra sản lượng hàng hóa lớn, chất lượng và có khả năng cạnh tranh cao.
Và đây là một trong những mục tiêu, nhiệm vụ trọng tâm được tỉnh Ninh Thuận xác định rõ.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Vậy thì đến thời điểm này, tỉnh Ninh Thuận đang có những bước đi như thế nào?
Phát triển trong các vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Bỏ ra hơn 3 tỷ đồng để đầu tư nhà lưới, trồng 5 sào dưa theo hướng công nghệ cao.
Trên chính nơi sỏi đá được cho là nhiều hơn đất như.
Huyện Bắc Ái, nhiều người cho rằng anh Nguyễn Trọng Hạnh.
Giám đốc Hợp tác xã Nông nghiệp Công nghệ cao Nam miền Trung, đang đánh bạc với trời.
Tuy nhiên, với phương pháp canh tác ứng dụng mang tính khoa học hiện đại.
Từ khâu đầu đến khâu cuối. Sau 4 vụ, hợp tác xã của anh đã đưa ra thị trường.
Trên 100 tấn dưa lưới chất lượng cao, đạt doanh thu hơn 2 tỷ 500 triệu đồng.
Mình ứng dụng công nghệ cao thì có nghĩa mình hàm lượng khoa học.
Thì mình trước mắt là mình sử dụng nhà màng thì giảm thiểu được cái rủi ro.
Trong cái nông nghiệp là giảm được cái nắng và cái bệnh tật sâu bệnh hại.
Thì dẫn đến là giảm được cái thuốc trừ sâu trừ bệnh, thì dẫn đến nông sản.
Để nó sẽ sạch hơn. Và cái vấn đề thứ hai nữa là mình cũng giảm được cái nhân công.
Nhân công khi mà các cái sử dụng các hệ thống tưới cho ăn phân.
Thì nhân công nó cũng giảm đi khá nhiều.
Thì dẫn đến chi phí mà sản xuất thì nó sẽ kéo theo là nó giảm được khoảng tầm.
Với hiệu quả cao mang lại từ 5 sào thử nghiệm, cuối năm 2000.
Hợp tác xã nông nghiệp công nghệ cao Nam miền Trung.
Tiếp tục đầu tư mở rộng thêm 12 nhà màng trên diện tích hơn 1 hectare.
Để sản xuất dưa lưới chất lượng cao.
Qua đó, giải quyết công ăn việc làm thường xuyên cho gần 30 lao động.
Là đồng bào Raglai tại địa phương.
Với thu nhập bình quân hơn 5 triệu đồng một tháng.
Đồng thời xây dựng kế hoạch tiếp tục mở rộng thêm 2 hectare trong năm 2025.
Hợp tác xã cũng mong muốn là mở rộng đầu tư và cũng mong muốn là chính quyền địa phương.
Là hỗ trợ cho hợp tác xã được tiếp cận các nguồn đất sạch.
Để hợp tác xã là đầu tư để mở rộng sản xuất.
Cũng đồng thời tạo công ăn việc làm cho người dân địa phương.
Theo các nhà khoa học, với thành quả của khoa học kỹ thuật.
Lợi thế trong sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Không quá phụ thuộc vào đất mà quan trọng nhất là khí hậu.
Vì vậy, việc sở hữu số giờ nắng trong ngày cao.
Đang giúp tỉnh ta trở thành lợi thế trong sản xuất nhiều giống cây trồng.
Theo hướng công nghệ cao.
Ưu thế của nông nghiệp công nghệ cao là sử dụng tiết kiệm.
Hiệu quả nguồn nước tưới.
Vì thế cho nên là chúng ta cần phải sử dụng nông nghiệp công nghệ cao.
Ngoài ra, một các cái ưu thế mà ở nhiều tỉnh thành khác trên phạm vi cả nước không có.
Là cái điều kiện nắng nhiều, nhiệt độ cao.
Chênh lệch nhiệt độ cao rất lớn.
Vì thế cho nên nó rất là thuận lợi cho cái sự hình thành.
Những cái sản phẩm nông nghiệp có chất lượng cao.
Tham mưu cho Ủy ban tỉnh cũng như là trình ra hội đồng.
Có những cái cơ chế chính sách đầu tư về kết cấu hạ tầng.
Hỗ trợ theo cái quy định.
Phải có cái doanh nghiệp đầu tàu vào Ninh Thuận này.
Để đưa kéo cả một cái quá trình sản xuất rồi.
Đưa cái tiến bộ khoa học kỹ thuật vào.
Làm sao để thực hiện được có cái hiệu quả nhất.
Đến nay, tỉnh Ninh Thuận đã có 15 dự án đầu tư phát triển nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao đi vào hoạt động.
Với giá trị sản xuất trung bình đạt hơn 300 triệu hectare một năm.
Với vị trí thứ ba trong sáu nhóm ngành kinh tế.
Trụ cột cho thấy nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Đang thực sự được tỉnh Ninh Thuận đặt ở vị trí trung tâm của sự phát triển.
Đây sẽ là điều kiện quan trọng để nông dân doanh nghiệp gặp nhau.
Và chuyển từ tư duy sản xuất truyền thống sang làm kinh tế nông nghiệp.
Tạo ra sản phẩm hàng hóa lớn, chất lượng, mang giá trị khác biệt.
Giúp mặt hàng nông sản mang thương hiệu Ninh Thuận sẽ ngày càng vươn xa.
Vừa rồi là những cập nhật trong sáng phương Nam.
Và như thường lệ, còn bây giờ thì xin mời quý vị tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương diễn biến phức tạp.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tỉnh Hải Dương đã thực hiện cách ly xã hội trên địa bàn tỉnh.
Kể từ giờ ngày 16 tháng 2.
Trên cơ sở đề nghị của Sở Giao thông Vận tải Hải Dương.
Bộ Giao thông Vận tải giao Tổng cục Đường bộ khẩn trương nghiên cứu phương án phân luồng.
Tổ chức giao thông trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh Hải Dương.
Kịp thời thông tin hướng dẫn đến toàn xã hội.
Đảm bảo vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Vừa đảm bảo thuận lợi trong lưu thông vận tải.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam chỉ đạo lực lượng thanh tra của Tổng cục.
Phối hợp với các lực lượng chức năng của địa phương.
Tổ chức chốt chặn, điều tiết và hướng dẫn các phương tiện.
Không dừng đỗ đón trả hành khách, hàng hóa tại các khu vực cách ly phong tỏa.
Đồng thời hướng dẫn Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Phối hợp với các lực lượng chức năng của tỉnh Hải Dương.
Tổ chức phân luồng giao thông trên quốc lộ 5.
Phối hợp tổ chức lập chốt chạm theo đề nghị của Sở Giao thông Vận tải Hải Dương khi cần thiết.
Vietnam Airlines hiện là hãng có tiêu chuẩn an toàn dịch bệnh vượt trội nhất ngành hàng không Việt Nam.
Và đáp ứng yêu cầu khắt khe của ngành hàng không quốc tế.
Các biện pháp của hãng đảm bảo mức độ an toàn dịch bệnh cao hơn tiêu chuẩn của Liên minh hàng không toàn cầu SkyTeam.
Và tương đương với mức 4 sao theo thang đánh giá 5 cấp độ của tổ chức xếp hạng hàng không Skytrax.
Hiện hãng là đơn vị vận tải hàng không duy nhất tại Việt Nam.
Có bộ tiêu chuẩn các cấp độ phòng chống dịch để linh hoạt vận dụng cho từng chuyến bay.
Đồng thời bố trí đội bay riêng cho từng tuyến đường bay để hạn chế lây nhiễm chéo.
Đây là biện pháp nằm ngoài tiêu chuẩn của SkyTeam, liên minh hàng không lớn thứ hai trên thế giới.
Với 19 thành viên, bao gồm Vietnam Airlines và nhiều hãng hàng không 4 năm sao.
Vietnam Airlines cũng là hãng đầu tư mạnh nhất vào công tác khử khuẩn với tần suất khử khuẩn máy bay.
Trang thiết bị và dụng cụ phục vụ hành khách nhiều nhất.
Việc dẫn đầu ngành hàng không Việt Nam về an toàn dịch bệnh và đáp ứng nghiêm ngặt các yêu cầu.
Của hàng không quốc tế là minh chứng cho nỗ lực của Vietnam Airlines nhằm bảo vệ tốt nhất sức khỏe.
Của hành khách, người lao động và cộng đồng.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe máy vừa xảy ra trên đường.
Trần Phú, khu công nghiệp Nhân Trạch 2, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khiến cho ba người bị thương.
Vào thời điểm này, xe máy do anh Tạ Văn Nam điều khiển chở theo anh Trần Đình Thành.
Lưu thông trên đường Trần Phú thì bất ngờ va chạm với xe máy do Lâm Khánh Duy điều khiển.
Chở phía sau là chị Bi Năng Thị Nhung. Cú va chạm mạnh đã khiến cho hai xe máy bị gãy nát.
Biến dạng hoàn toàn. Nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm.
Hiện trường, điều tiết giao thông và sớm điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông này.
Sau Tết Nguyên đán, do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, lượng người tham gia giao thông có phần.
Giảm hơn so với mọi năm, nhưng hoạt động của các tổ công tác 141 vẫn được bố trí cơ động, linh hoạt.
Tại các khu vực, địa bàn có tình hình trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội diễn biến phức tạp.
Tổ công tác 141 đã tập trung xử lý nhiều đối tượng thanh niên càn quấy, vi phạm luật giao thông.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn và đấu tranh với các loại tội phạm hoạt động trên tuyến giao thông.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Hai thanh niên này tham gia giao thông trên đường. Tuy nhiên, người ngồi sau lại thản nhiên không đội mũ bảo hiểm.
Ngay lập tức, cán bộ chiến sĩ tổ công tác Y26 thực hiện công tác tại địa bàn quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã dừng phương tiện.
Và lý do vẫn thường gặp để giải thích cho hành vi này là vội hay vì quãng đường gần nên không kịp đội mũ bảo hiểm. Ra em vào em mừng thọ ông em vào em cũng quên không mang mũ cho em tại vì em không còn mũ nữa, em cũng đi tạm rồi. Bên nhà em ngay gần ở ngay đây thôi, xong em đi được ngày.
Tại đây, nhiều trường hợp thanh niên tham gia giao thông nhưng không đội mũ bảo hiểm cũng được lực lượng chức năng phát hiện xử lý.
Bên cạnh đó, nhiều trường hợp cũng được kiểm tra hành chính nhằm phát hiện kịp thời đối với các hành vi vi phạm khác. Thì 100% các tổ 141 là 30 tổ trên toàn thành phố đã kiên quyết xử lý.
Các lỗi vi phạm về trật tự an toàn giao thông tiêu điểm như là không đội mũ bảo hiểm, sử dụng rượu bia, lạng lách đánh võng hoặc là và các lỗi hành vi vi phạm khác.
Trong quá trình xử lý thì các tổ đều kiên quyết xử lý với tinh thần là không có ngoại lệ, không có vùng cấm và không bất kỳ ai có thể can thiệp được vào công tác xử lý vi phạm của lượng.
Của lực lượng 141. Còn tại chốt 141 trên tuyến quốc lộ 32, ngoài những lỗi thường gặp, tổ công tác I17 đã phát hiện trường hợp chưa đủ tuổi nhưng vẫn điều khiển phương tiện như thế này. Em chưa có bằng lái, hôm nay em đi xe để em đi lấy tiền ạ. Lấy tiền của bạn em ạ. Ai giao xe cho em mà em đi ra đường đấy? Mẹ em ạ. Em chưa đủ tuổi mà mẹ em vẫn giao xe.
Cùng với đó, nhiều thanh niên manh động không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông, khi thấy chốt trực đã quay đầu xe bỏ chạy. Thời gian vừa qua thì
Biến Covid phức tạp thì sau Tết thì đường người dân tham gia giao thông thì so với thời điểm cuối năm 20 thì có vắng hơn, nhưng người dân không chấp hành mũ bảo hiểm thì vẫn diễn ra khá phức tạp.
Đặc biệt các đối tượng này là tuổi mới lớn, nhận thức còn chưa đầy đủ, thấy tổ công tác hay phóng nhanh vượt ẩu, nhiều khi quay đầu trốn tránh sự kiểm tra của lực lượng cảnh sát, gây khó khăn cho lực lượng cảnh sát.
Những trường hợp này mà tổ công tác bắt được thì sẽ cương quyết xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Với tâm lý người dân trước, trong và sau Tết vẫn luôn chủ quan về việc chấp hành luật giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng, đặc biệt là tổ công tác 141 luôn triển khai đồng bộ để xử lý các trường hợp vi phạm và cố tình vi phạm, giữ gìn an ninh trật tự và an toàn giao thông trên toàn địa bàn.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh, nhiều mặt hàng nông sản của bà con nông dân ở tỉnh Hải Dương.
Như bắp cải, su hào, cà rốt hay cà chua đến thời điểm thu hoạch nhưng đã bị dồn ứ, không thể bán hay xuất khẩu được, đã khiến cho người nông dân rơi vào cảnh khó khăn.
Trước tình hình này, nhiều cá nhân tổ chức đã tình nguyện kết nối với các hợp tác xã nông nghiệp mua ủng hộ chuyển nông sản lên thành phố Hà Nội với mong muốn giúp đỡ phần nào khó khăn cho bà con nông dân tỉnh Hải Dương.
Dù đến nay chưa thể giải quyết được toàn bộ lượng lớn nông sản bị dồn ứ, nhưng sự tham gia giải cứu của các tình nguyện viên được xem là một việc làm ý nghĩa trong thời điểm này.
Vâng ạ, và đến với những điểm giải cứu nông sản sẽ là nội dung cuối cùng trong chương trình sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Những ngày này, căn nhà của chị Vũ Thị Thanh Phượng tại phố Nguyễn Văn Huyên, quận Cầu Giấy trở nên rất tấp nập, đông đúc với nhiều chuyến xe hàng chở đầy nông sản từ Hải Dương và những khách hàng tới mua nông sản. Sau khi có lệnh phong tỏa toàn tỉnh Hải Dương thì những nông sản như bắp cải, cà rốt, su hào, su su đến vụ thu hoạch ở trong tình thế không thể tiêu thụ được. Để hỗ trợ nông dân Hải Dương, nhiều thương lái đã liên hệ.